Luật sư của Tổng thống Joe Biden cho biết, cơ quan thực thi pháp luật Mỹ hôm qua đã bắt đầu khám xét ngôi nhà bên bờ biển của vị Tổng thống đương nhiệm này ở bang Delaware.
Đây là động thái mới nhất trong chiến dịch truy tìm các tài liệu mật được lưu trữ không đúng cách.
Theo vị luật sư, cuộc lục soát đã được thực hiện với sự hỗ trợ và hợp tác đầy đủ của Tổng thống Biden.
Trước đó, các cuộc lục soát tương tự đã phát hiện ra một số lượng nhỏ tài liệu trong nhà của ông Biden ở thành phố Wilmington và một văn phòng cũ của ông ở thủ đô Washington.
Bộ Tư pháp Mỹ đã chỉ định một công tố viên đặc biệt để tiến hành cuộc điều tra độc lập, tương tự như trường hợp điều tra kho tài liệu mật lớn được phát hiện tại nhà riêng của cựu Tổng thống Donald Trump ở bang Florida.
Không giống với ông Trump, người đã từ chối bàn giao hàng trăm tài liệu mật sau khi rời Nhà Trắng năm 2021, ông Biden nói rằng ông đã hợp tác với chính quyền kể từ khi phát hiện ra một số tài liệu mật trong văn phòng cũ mà ông từng làm việc, tại trụ sở một tổ chức tư vấn ở thủ đô Washington.